Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến sáng ngày hôm nay, hoàn lưu của bão số 3 đã làm ngập cục bộ tại một số nơi.
Sạt lở cục bộ 10 điểm, hàng loạt cây xanh trên các tuyến phố của các địa phương trong tỉnh Quảng Ninh bị gãy đổ.
Tại thành phố Móng Cái, Quảng Ninh, hơn 120 cây xanh bị gãy đổ trên các tuyến phố.
Khoảng 14 hectare lúa hoa màu bị ngập, ngập cục bộ khu vực Hải Hòa.
Tại Hải Phòng, hoàn lưu bão số 3 đã gây ngập cục bộ một số tuyến phố tại quận Kiến An, hiện nước đang rút dần.
Các quận Hải An, Hồng Bàng, Lê Trân, Ngô Quyền, Kiến An bị ngập nhiều nhất.
Một số tuyến đường đã xảy ra tình trạng sạt lở, sụt lún, có 70 cây xanh bị bật gốc gãy đổ.
Đến sáng nay, lực lượng chức năng đã khắc phục xong các sự cố.
Trên địa bàn làng Đê Sơ, xã Ea Me, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai, mưa to và rông sét đã làm hai người chết do bị sét đánh.
Đối với các tỉnh thành phố bị thiệt hại do hoàn lưu bão số 3, hiện chính quyền các địa phương đang tiếp tục ra soát tình hình.
Tổ chức khắc phục hậu quả mưa bão, thông cống rãnh để nước thoát nhanh, đảm bảo an toàn giao thông, khắc phục các điểm sạt lở, tránh ách tắc giao thông.
Để chủ động ứng phó với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm trong thời gian tới và khắc phục hậu quả thiên tai do hoàn lưu bão số 3 gây ra.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh, thành phố tiếp tục chủ động ứng phó bão và gió mạnh.
Trong đó tập trung vào việc triển khai thực hiện việc theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo, cảnh báo, thông tin kịp thời cho các cấp chính quyền nhân dân để chủ động phòng tránh.
Các địa phương chỉ đạo kiểm tra, rà soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn các hầm lò khai thác khoáng sản, các hồ chứa hạ du, hệ thống đê điều.
Đặc biệt là các hồ chứa nhỏ, hồ thủy lợi và trọng điểm đê điều sung yếu, bố trí lực lượng thường trực về vận hành điều tiết và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.